Thu bình quân đạt 158 triệu đồng trên một hectare một năm. Thưa quý vị, hiện nay ở tỉnh Quảng Trị có rất nhiều nhà đầu tư đến thuê đất để làm dự án du lịch.
Trong số đó, có không ít nhà đầu tư thuê đất xong không làm gì hoặc xây dựng dang dở, gây lãng phí quỹ đất, mất mỹ quan ở các khu du lịch.
Đây là những bất cập mà tỉnh Quảng Trị cần sớm có phương án để tháo gỡ.
Tại khu dịch vụ du lịch Cửa Việt thuộc huyện Gio Linh, tỉnh Quảng Trị, nơi được nhiều nhà đầu tư đến thuê đất để làm dự án du lịch.
Qua nhiều năm ở khu du lịch vẫn chỉ là những công trình giang dở như thế này, thậm chí một số nhà đầu tư chẳng xây dựng gì trên phần đất đã thuê.
Hiện toàn khu du lịch dịch vụ Cửa Việt, tỉnh Quảng Trị quy hoạch 135 ha, đã có 13 nhà đầu tư vào thuê đất đầu tư, trong đó có 7 nhà đầu tư chưa thực hiện đúng cam kết.
Chúng tôi cũng kiến nghị rằng thứ nhất, đối với ủy ban, đối với Sở Tài nguyên Môi trường á.
Là tham mưu cho Ủy ban tỉnh để thu hồi các cái dự án mà đã triển khai, đã cấp phép triển khai trên địa bàn để cấp lại cho các nhà đầu tư khác.
Đối với các cái dự án mà kém hiệu quả và các cái quỹ đất mà chưa được sử dụng thì đề nghị cùng Ủy ban tỉnh là kêu gọi các nhà đầu tư vào để đầu tư để tránh cái việc lãng phí quỹ đất trên địa bàn.
Trên địa bàn tỉnh Quảng Trị đã quy hoạch rất nhiều khu du lịch.
Tuy nhiên đến nay có nhiều khu du lịch không có nhà đầu tư nào.
Ví dụ như khu du lịch Vĩnh Thái 500 ha, khu du lịch Vịnh Mốc đến Cửa Tùng 174 ha.
Ngoài ra, một số nhà đầu tư xây dựng dang dở kiểu này đã làm mất mỹ quan cho các khu du lịch ở tỉnh Quảng Trị. Chúng tôi phải có cứ 3 tháng một lần, chúng tôi làm một văn bản, thứ nhất là gửi cho họ nhắc nhở, thứ hai là báo cáo với Ủy ban nhân dân tỉnh và Sở Tài nguyên Môi trường để.
Có cái biện pháp kiên quyết thu hồi. Có một số đơn vị người ta đã đầu tư lỡ ra rồi, hiện nay người ta đã chuyển đổi chủ đầu tư.
Nhưng mà chuyển đổi chủ đầu tư rồi nhưng mà hơn một năm rồi cũng chưa thấy đầu tư tiếp.
Thì chúng tôi là đang kiến nghị với Ủy ban nhân dân tỉnh là phải có biện pháp là bán đấu giá cái hạng mục đó hoặc để mà thu hồi.
Vẫn biết phát triển du lịch là điều tất yếu, nhưng tỉnh Quảng Trị cũng cần quy hoạch và kêu gọi đầu tư sao cho có hiệu quả.
Nếu không, đất sản xuất của người dân không có mà làm du lịch cũng chẳng thấy đâu.
Đây là vấn đề đặt ra mà các ngành chức năng của tỉnh Quảng Trị cần tính toán một cách kỹ lưỡng hơn nữa trong thu hút đầu tư vào các khu du lịch thời gian tới.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, sau vụ sạt lở núi tại Nóc Ông Tuân thuộc thôn 2, xã Trà Vân, huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam, làm 4 ngôi nhà bị vùi lấp và 5 người dân bị thiệt mạng.
Chính quyền địa phương đã quyết định di rời khẩn cấp 144 hộ dân với hơn 500 khẩu.
Nằm trong vùng có nguy cơ sạt lở núi đến khu tái định cư Khe Chữ thuộc xã Trà Vân.
Tỉnh Quảng Nam hiện đang đẩy nhanh tiến độ thi công để người dân sớm có nhà ở, ổn định cuộc sống và đón Tết Nguyên đán tại nơi ở mới. Sau vụ.
Sạt lở ở nóc Ông Tưng, thôn 2, xã Trà Vân khiến 5 người chết.
Thì Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Nam đã khiến trình di dời khẩn cấp 144 hộ tới làng Khe Chữ của thôn 2 Trà Vân.
Hiện nay lực lượng chức năng và các lực lượng vũ trang đang tiến hành khẩn trương.
Khu tái định cư Khe Chữ được hình thành sau cơn bão số 12 vừa qua.
Đến nay địa phương đã tiến hành cắm mốc phân lô để bố trí đất cho 121 hộ dân.
Bình quân mỗi hộ được cấp từ 300 tới 350 mét vuông.
Điều đáng nói là trong hơn tháng qua, lực lượng bộ đội đã giúp nhân dân tháo dỡ 98 nhà cũ và vận chuyển được 70 nhà đến nơi ở mới.
Theo kế hoạch, việc dựng lại.
Nhà ở cho người dân tại khu tái định cư Khe Chữ, xã Trà Vân sẽ được hoàn thành trước Tết Mậu Tuất.
Đến giờ phút này thì về cái đời sống của bà con là nói chung là cũng được tạm ổn về nơi mới.
Còn hiện tại bây giờ cái nhà cửa thì các anh bộ đội và dân quân của huyện, của xã.
Cũng đang tập trung và tiến độ và thi công trong cái đợt này.
Thì hiện tại bây giờ.
Mong muốn nhất của địa phương là cần tập trung nhiều cái lực lượng để giúp cho bà con làm sao để đến cái thời điểm là Tết Nguyên đán của mình là bà con có nhà ở để đón Tết xuân vui vẻ.
Mới đây, đoàn công tác của tỉnh Quảng Nam đã đến khảo sát thực địa tại khu tái định cư Khe Chữ.
Tại đây, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Quảng Nam đã thăm hỏi, tặng quà, chia sẻ những khó khăn với đồng bào ở vùng xảy ra sạt lở.
Đồng thời động viên các đơn vị quân đội đang giúp dân dựng lại nhà ở.
Ổn định cuộc sống, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh khẳng định các cấp các ngành và lực lượng quân sự đang dốc sức để lo cho dân, khẩn trương hoàn thành nhà ở, hạ tầng, giúp dân khôi phục sản xuất, ổn định đời sống.
Hiện nay các lực lượng từ tỉnh, quân khu và các địa phương hiện nay đang giúp dân.
Như vậy tôi cho rằng một tinh thần cả nước đang giúp nhân dân ở Trà Văn đi về cái nơi ở mới.
Trong lúc hiện nay tình hình thời tiết thiên tai đang còn gặp.
Những khó khăn thì tôi cho rằng cái thứ nhất là Đảng bộ, chính quyền và nhân dân của huyện Nam Trà My cũng đã coi như có một số nỗ lực tương đối lớn để coi như là hỗ trợ cho người dân.
Trong những ngày qua, Ủy ban Nhân dân huyện Nam Trà My đang chỉ đạo các cơ quan chức năng phối hợp cùng với các đơn vị quân đội tập trung khắc phục hậu quả thiên tai để sớm ổn định sản xuất và đời sống của nhân dân trên địa bàn.
Trước mắt, Ủy ban nhân dân huyện giao cho các đơn vị tập trung thông tuyến đường giao thông vào làng Khe Chữ.
Để cùng với lực lượng bộ đội vận chuyển nhà, vật liệu, thiết bị phục vụ cho việc xây dựng khu tái dân cư.
Qua đó giúp người dân sớm ổn định cuộc sống, sản xuất và đón Tết đầm ấm, tươi vui tại nơi ở mới.
Trước tình trạng triều cường ngày càng xâm thực sâu vào đất liền, UBND thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã hỗ trợ người dân hơn 10.000 bao cát để chắn sóng.
Ban quản lý dự án đầu tư xây dựng các công trình nông nghiệp và phát triển nông thôn của tỉnh đã khẩn trương lên các phương án xử lý cấp bách và lâu dài.
Triều cường với những cột sóng và gió lớn liên tục đánh vào khu dân cư ven biển thuộc thôn Long Thủy, xã An Phú, thành phố Tuy Hòa, làm nhiều nhà cửa bị sập, xói lở móng.
Theo quan sát của phóng viên truyền hình nhân dân, khu dân cư bị ảnh hưởng bởi triều cường có chiều dài gần 1 km.
Hiện sóng biển đã xâm thực vào bên trong từ 100 đến 200 mét.
Với hơn 200 nhà dân bị ảnh hưởng, trong đó khoảng 70 nhà sát bờ biển bị uy hiếp trực tiếp, 8 nhà có nguy cơ bị triều cường đánh sập bất cứ lúc nào.
Không chỉ nhà bà Hồng mà hàng chục nhà dân nơi đây cũng đang hết sức lo lắng vì sau bão số 12 đến nay, triều cường càng lấn sâu vào khu dân cư, cuốn trôi nhà cửa.
Trước khi có sự giúp sức, hỗ trợ của chính quyền.
Họ phải dùng bao cát đắp bờ bao, mong triều cường sớm chấm dứt.
Khu vực này thì bị sạt lở rất là nghiêm trọng.
Thì hiện nay Ủy ban tỉnh cũng đã chỉ đạo cho ban quản lý dự án nông nghiệp và phát triển nông thôn là lập cái phương án để xử lý cấp bách.
Lâu dài chúng tôi sẽ làm một cái kè kiên cố để mà bảo vệ toàn bộ khu dân cư bên trong.
Điểm đầu là từ ngay chỗ cái đoạn mà tiếp giáp với cái cảng Phú hiện hữu.
Kéo dài đến cái khu nghỉ dưỡng của hải quân là khoảng 1 cây số.
Thì dự kiến tổng mức đầu tư để mà làm cái kè kiên cố lâu dài thì khoảng 100 tỷ.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Phú Yên, tại thông báo số 546 ngày 8 tháng 12 năm 2017 về kết luận của Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc.
Kiểm tra chỉ đạo công tác khắc phục hậu quả bão số 12 và mưa lũ ở các tỉnh miền Trung.
Đã đồng ý hỗ trợ tỉnh Phú Yên xử lý cấp bách chống sạt lở khu vực xã An Phú, thành phố Tuy Hòa.
Và kè biển Xóm Rớ, phường Phú Đông, thành phố Tuy Hòa với mức không quá 200 tỷ đồng.
Để bảo đảm chất lượng an toàn thực phẩm trong dịp Tết Nguyên đán và lễ hội xuân.
Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về vệ sinh an toàn thực phẩm đã triển khai kế hoạch bảo đảm an toàn thực phẩm Tết Nguyên đán Mậu Tuất.
Và mùa lễ hội xuân năm 2018.
Theo đó, Ban chỉ đạo liên ngành Trung ương về vệ sinh an toàn thực phẩm sẽ thành lập 6 đoàn kiểm tra.
Tiến hành kiểm tra tại 12 tỉnh thành phố từ ngày 20 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2 năm 2018.
Địa phương tiến hành thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra liên ngành tại các cấp từ cấp tỉnh đến quận, huyện, xã phường.
Các cơ sở sản xuất, chế biến, kinh doanh nhập khẩu thực phẩm, kinh doanh dịch vụ ăn uống, kinh doanh thức ăn đường phố.
Việc kiểm tra sẽ tập trung vào các cơ sở sản xuất, kinh doanh những mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp.
Mậu Tuất và các lễ hội.
Vừa qua tại đài tưởng niệm liệt sĩ Chư Tan Cơ Ra, thôn 3, xã Ia Xie, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Chính quyền và nhân dân huyện Sa Thầy đã tổ chức lễ truy điệu và an táng 15 hải cốt liệt sĩ của Trung đoàn 209.
Hy sinh vào tháng 3 năm 1968 tại chiến trường Chư Tan Kơ Ra.
Tham dự lễ truy điệu có lãnh đạo các sở ban ngành tỉnh Kon Tum, huyện Sa Thầy, nhân dân và.
Thân nhân các đồng chí, đồng đội của các liệt sĩ Trung đoàn 209 năm xưa.
Hài cốt liệt sĩ được an táng tại đài tưởng niệm liệt sĩ Chư Tan Kra được xác định là của cán bộ.
Chiến sĩ Trung đoàn 209, Sư đoàn 312, hay thường được gọi với cái tên Trung đoàn lính mũ sắt.
Đây là những người con Hà Nội đã hy sinh trong trận đánh ác liệt ngày 26 tháng 3 năm 1968 với quân Mỹ.
Thuộc căn cứ FSB 14 ở đồi Thanh trên đỉnh Chư Tan Kra, xã Sa Sơn, huyện Sa Thầy, tỉnh Kon Tum.
Theo thông tin từ Bảo hiểm xã hội Việt Nam, cho đến thời điểm hiện tại, đơn vị này vẫn chưa nhận được.
Thông báo nào về việc thay đổi cách tính lương hưu của lao động nữ. Vì vậy, đối với lao động về hưu.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ áp dụng cách tính như quy định của Luật Bảo hiểm xã hội năm hai nghìn mười bốn.
Theo đại diện Bảo hiểm xã hội, cách tính tỷ lệ lương hưu đối với lao động nữ từ khi về hưu.
Từ ngày 1 tháng 1 năm 2018.
Sẽ được tính theo công thức 15 năm đầu đóng bảo hiểm xã hội tính bằng 45%, mỗi năm đóng bảo hiểm xã hội.
Tiếp theo được tính thêm 2%. Như vậy, để đạt được tỷ lệ hưởng lương hưu là 75%, lao động nữ phải có 30 năm.
Đóng bảo hiểm xã hội thay vì 25 năm như trước năm 2018. Việc này cũng đồng nghĩa sẽ có khoảng 3.000 trong số 20.
Người lao động nghỉ hưu từ thời điểm ngày 1 tháng 1 năm 2018 sẽ bị giảm 2.
Đến mười.
chúng tôi sẽ giới thiệu sức khỏe của các thế giới ở những thời điểm nào đó và những lần sau
Trong phần tin quốc tế, đối thoại Trung Quốc, Pakistan, Afghanistan, nỗ lực hàn gắn và hợp tác.
Thổ Nhĩ Kỳ kêu gọi chấm dứt khủng hoảng vùng vịnh.
trung quốc đã đứng ra tổ chức hội nghị bộ trưởng ngoại giao ba bên đầu tiên với afghanistan và pakistan
ngoại trưởng ngoại giao thổ nhĩ kỳ kêu gọi chấm dứt khủng hoảng vùng vịnh
ngoại trưởng ngoại giao thổ nhĩ kỳ kêu gọi chấm dứt khủng hoảng vùng vịnh
Là nỗ lực của Trung Quốc nhằm hàn gắn căng thẳng giữa hai quốc gia láng giềng.
Từ đó khẳng định vai trò đặc biệt của Bắc Kinh trong giải quyết các vấn đề quốc tế cùng quan tâm.
Cuộc đối thoại ba bên cấp bộ trưởng đầu tiên giữa ba nước tập trung vào vấn đề an ninh và hợp tác kinh tế.
Qua đó nhất trí nỗ lực hơn để đạt được tin tưởng lẫn nhau về chính trị, hợp tác phát triển.
Chống khủng bố tại khu vực Tân Cương và vấn đề xung đột tại Afghanistan.
Bộ trưởng Ngoại giao Trung Quốc Vương Nghị khẳng định.
Cuộc đối thoại lần này được xem như là một kênh liên lạc phù hợp với lợi ích chung của cả ba bên.
Ông Vương Nghị hy vọng đây sẽ là cơ hội tốt để cải thiện quan hệ song phương giữa Pakistan và Afghanistan.
Về phần mình, các bộ trưởng ngoại giao của hai nước hoan nghênh những nỗ lực của Trung Quốc.
Trong việc thiết lập cơ chế đối thoại ba bên, đồng thời bày tỏ tin tưởng rằng đây sẽ là một cơ hội lịch sử.
Để thúc đẩy hợp tác khu vực và ổn định tình hình an ninh.
Ngoại trưởng Nhật Bản Taro Kono đang ở thăm Jordan.
Đã có cuộc gặp với người đồng cấp nước.
Chủ nhà để thảo luận về quan hệ song phương cùng nhiều vấn đề mà hai bên cùng quan tâm.
Tại cuộc gặp, hai ngoại trưởng đã thảo luận về việc thúc đẩy quan hệ song phương.
Cùng với một số vấn đề nóng trong thời gian qua.
Trong đó bao gồm việc Mỹ công nhận Jerusalem là thủ đô của Israel.
Và làm bùng phát bạo lực tại Jordan, Israel và dải Gaza.
Sau khi để mất quyền kiểm soát khu vực Đông Jerusalem và bờ Tây vào tay Israel.
Jordan khẳng định vấn đề về Jerusalem chỉ có thể được quyết định.
Thông qua một cuộc thỏa thuận.

Chuyến thăm Trung Đông của người đứng đầu ngành ngoại giao Nhật Bản được giới quan sát nhận định.
Là nhằm khẳng định vai trò của nước này trong việc thúc đẩy tiến trình hòa bình Trung Đông.
Sau Jordan, Ngoại trưởng Kono sẽ có chuyến công du tới Thổ Nhĩ Kỳ và Oman.
Bộ Ngoại giao Thổ Nhĩ Kỳ vừa lên tiếng kêu gọi chấm dứt khủng hoảng ngoại giao vùng vịnh.
Đồng thời cho rằng đây là điều đã và đang phá hỏng nỗ lực của các nước Hồi giáo.
Đối với các vấn đề quan trọng trong khu vực.
Trong một tuyên bố, Ngoại trưởng Thổ Nhĩ Kỳ Mevlut Cavusoglu khẳng định.
Cuộc khủng hoảng ngoại giao vùng Vịnh là một cuộc khủng hoảng không có nguyên nhân.
Dù các bên đã đưa ra nhiều cáo buộc lẫn nhau, song chưa có bất cứ cáo buộc nào được kiểm chứng.
Bên cạnh đó, ông Cavusoglu cũng đánh giá cao những đề xuất giải quyết khủng hoảng của Kuwait.
Và cho biết Ankara cũng đã liên lạc với các bên liên quan.
Căng thẳng ngoại giao giữa Qatar và bốn nước vùng vịnh bùng phát hồi tháng 6 vừa qua.
Sau khi bốn nước này cắt đứt quan hệ ngoại giao và phong tỏa các tuyến đường giao thương với Qatar.
Qatar đã bác bỏ hoàn toàn những cáo buộc hỗ trợ khủng bố và coi đây là hành vi can thiệp vào đường lối ngoại giao độc lập.
Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov và người đồng cấp Mỹ Rex Tillerson đã có cuộc điện đàm và thảo luận về vấn đề Triều Tiên.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Nga nêu rõ, hai bên nhất trí rằng việc Triều Tiên phát triển chương trình hạt nhân và tên lửa.
Đã vi phạm các nghị quyết của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tuy nhiên, Ngoại trưởng Lavrov một lần nữa nhấn mạnh việc Mỹ làm gia tăng căng thẳng xung quanh bán đảo Triều Tiên.
Bằng những lời lẽ chỉ trích chính quyền Bình Nhưỡng và tăng cường quân sự trong khu vực là điều không thể chấp nhận.
Ngoại trưởng Nga nhấn mạnh cần phải sớm khởi động tiến trình đàm phán giữa các bên thay vì trừng phạt.
Ngoài ra, trong cuộc điện đàm, hai ngoại trưởng nhất trí tăng cường đối thoại song phương về những vấn đề liên quan trong lĩnh vực ổn định chiến lược.
Chốt phiên giao dịch ngày hôm qua, giá dầu trên thị trường đã chạm mốc cao nhất trong vòng hơn 2 năm qua.
Sau khi có thông tin về một vụ nổ ống dẫn dầu tại Libya và thời tiết tại nước Mỹ đang khá lạnh, đẩy nhu cầu sử dụng nhiên liệu lên cao.
Chốt phiên giao dịch ngày 26 tháng 12, giá dầu thô ngọt nhẹ Mỹ giao tháng 2 tăng 1,5 đô la Mỹ lên 59,97 đô la Mỹ một thùng.
Trước đó, có thời điểm giá dầu đã lên mức 60 đô la Mỹ một thùng.
Đánh dấu mức cao nhất kể từ tháng 6 năm 2015.
Trong khi đó, giá dầu thô Brent biển Bắc giao tháng 2 cũng tăng 1,77 đô la Mỹ lên 67,02 đô la Mỹ một thùng.
Các chuyên gia đánh giá, dù có thể có nhiều yếu tố tác động tới tâm lý thị trường.
Song vụ nổ đường ống dẫn dầu tại Libya được cho là có tác động mạnh nhất và có thể làm giảm năng suất xuất khẩu của nước này.
Bên cạnh đó, hoạt động cung cấp dầu do nhu cầu và khí đốt tại Mỹ sẽ tăng cao trong điều kiện thời tiết giá lạnh.
Ngoài ra, tổ chức các quốc gia xuất khẩu dầu mỏ OPEC có thể tiếp tục giới hạn sản lượng dầu đến hết năm 2018 cũng là một yếu tố khác khiến giá dầu tăng tốc.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của Truyền hình Nhân dân đến đây xin được kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.